Tại Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Chủ tịch danh dự Hội Cựu sinh viên Việt Nam tại Ireland đã tham dự chiến dịch nhuộm xanh toàn cầu.
Để kỷ niệm ngày lễ Thánh Patrick.
Nhà bát giác tại vườn hoa Lý Thái Tổ, Hà Nội đã trở thành công trình thứ 100 trên thế giới được nhuộm xanh trong dịp này.
Từ năm 2010, một sáng kiến đặc biệt mang tên Chiến dịch nhuộm xanh của Ireland đã trở thành một chiến dịch toàn cầu.
Điểm nhấn của ngày Thánh Patrick trên toàn thế giới.
Theo đó, các địa danh nổi tiếng trên toàn thế giới được nhuộm xanh để kỷ niệm ngày Quốc khánh Ireland.
Ngày 17 tháng 3 còn được biết đến là ngày lễ Thánh Patrick.
Hà Nội là thành phố đầu tiên ở Đông Nam Á tham gia chiến dịch nhuộm xanh toàn cầu năm hai nghìn hai mươi.
Với nhà bát giác thuộc khu vực vườn hoa Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm.
Là công trình thứ 100 trên thế giới được nhuộm xanh vào dịp lễ Thánh Patrick.
Phát biểu tại buổi lễ, bà Kais Mora, đại sứ Ireland tại Việt Nam nhấn mạnh.
Sự kiện nhuộm xanh đầu tiên tại Hà Nội là biểu tượng của tình hữu nghị ấm áp giữa Ireland và Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ sự vui mừng khi được giới thiệu văn hóa Ireland với người dân Hà Nội.
Tại một trong những địa điểm công cộng gần gũi nhất với người dân thủ đô.